Xin kính chào và mời quý vị theo dõi bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ phát hiện một nam thanh niên tử vong với nhiều vết thương.
Tại một khu đất trống trên địa bàn phường Thuận Giao, thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Hôm nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương đã bắt giữ hai nghi phạm gây án.
Hai nghi phạm bị bắt giữ là Nguyễn Thành Thông sinh năm 2000 và Lê Thị Mỹ Anh sinh năm 2006.
Cùng quê tỉnh An Giang. Trước đó ngày 31 tháng 7, tại bãi đất trống trên đường Thuận Giao 25.
Phường Thuận Giao, thành phố Thuận An, lực lượng công an tỉnh Bình Dương phát hiện.
Một nam thanh niên nằm tử vong với nhiều vết thương trên người.
Qua khám nghiệm hiện trường và tử thi, thu thập chứng cứ, lực lượng công an đã nhanh chóng xác định được.
Nguyễn Thành Thông và Lê Thị Mỹ Anh là các nghi phạm gây ra vụ án và tiến hành truy bắt.
Khi cả hai đang trên đường bỏ trốn tại tỉnh Tiền Giang.
Hiện lực lượng chức năng đã di lý các đối tượng về tỉnh Bình Dương để tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Cũng trong ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Điện Biên đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử bị cáo Nguyễn Tuấn Anh.
Cựu Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Điện Biên Phủ và 8 bị cáo khác về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ và vi phạm quy định về bồi thường hỗ trợ tái định cư khi nhà nước thu hồi đất.
Liên quan đến dự án nâng cấp cải tạo cảng hàng không Điện Biên.
Đây là vụ án được dư luận đặc biệt quan tâm, và là một trong những vụ án thuộc diện.
Ban chỉ đạo phòng chống tham nhũng tiêu cực tỉnh Điện Biên theo dõi.
Theo cáo trạng, từ tháng 4 đến tháng 12 năm 2021, khi tham gia thực hiện dự án nâng cấp cải tạo cảng hàng không Điện Biên.
Các bị cáo đều là lãnh đạo và cán bộ công chức của thành phố Điện Biên Phủ, gồm Nguyễn Tuấn Anh.
Cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân, Trần Thị Vân và Nguyễn Thị Khương là giám đốc và nhân viên Trung tâm Quản lý đất đai.
Đã gây thiệt hại của nhà nước số tiền hơn 13 tỷ đồng.
Các bị cáo Phạm Trung Kiên, Trần Xuân Mạnh là lãnh đạo và nhân viên phòng tài chính kế hoạch.
Nguyễn Đình Hiệp, Bùi Thị Ánh là lãnh đạo và cán bộ phòng Tài nguyên và Môi trường.
đã gây thiệt hại của nhà nước số tiền gần 7 tỷ đồng.
Các bị cáo Nguyễn Thị Khương, Trần Thị Vân, Trần Thị Hòa gây thiệt hại cho nhà nước số tiền 267 triệu đồng.
Bị cáo Bùi Mạnh Cường cũng là cán bộ phòng Tài nguyên và Môi trường.
Gây thiệt hại cho nhà nước số tiền hơn 6,1 tỷ đồng.
Phiên tòa sơ thẩm dự kiến diễn ra trong 3 ngày từ ngày 2 đến ngày 4 tháng 8.
Hôm qua, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Tiền Giang phối hợp với Công an huyện Châu Thành.
Bắt giữ đối tượng Phạm Ngọc Hội, sinh năm 1979, trú tại xã Hòa Tịnh, huyện Chợ Gạo.
Vì có liên quan đến hoạt động tín dụng đen và cưỡng đoạt tài sản.
Hội khai nhận do đã cho một thanh niên trú.
Trên địa bàn xã Tân Lý Tây, huyện Châu Thành vay trên 300 triệu đồng, lãi suất 10% một tháng.
Khi người vay tiền mất khả năng chi trả thì hội đe dọa gây áp lực buộc mẹ của người này phải trả tiền thay.
Ngày 1 tháng 8, Hội và bốn đối tượng hẹn gặp mẹ của người này để nhận tiền thì bị phát hiện bắt giữ.
Tăng vật thu giữ gồm 10 triệu đồng và một dao xếp.
Khám xét nơi ở của Hội thu giữ thêm một số giấy tờ có liên quan đến việc cho vay và hung khí nguy hiểm.
Hiện cơ quan công an đang mở rộng điều tra các đối tượng có liên quan.
Thưa quý vị, do ảnh hưởng của mưa lũ, hiện một đoạn đường Hồ Chí Minh qua tổ dân phố số 9.
Phường Nghĩa Thành, thành phố Gia Nghĩa, tỉnh Đắk Nông xuất hiện sụt lún, nứt kéo dài.
Có nguy cơ sạt lở, mất an toàn giao thông.
Cùng với đó còn có dấu hiệu sạt lở cả một quả đồi về phía ta luy âm.
Hiện thành phố đã chỉ đạo các đơn vị liên quan giăng dây cảnh báo hạn chế người và phương tiện qua lại khu vực trên.
Đồng thời phối hợp với lực lượng cứu hộ cứu nạn khẩn trương di rời 16 hộ dân ở phía ta luy âm đến nơi an toàn.
Cũng trong sáng nay, thành phố Gia Nghĩa đã họp với Sở Giao thông Vận tải và lực lượng công an.
Đánh giá mức độ sụt lún an toàn để có giải pháp khắc phục.
Hiện khu vực trên đang được các đơn vị chức năng phân luồng giao thông, hạn chế người và phương tiện đi vào và chờ theo dõi.
Đối với những xe có trọng tải lớn chạy tuyến tp Hcm Đắk Lắk và ngược lại.
Sẽ đi theo hướng đường tránh thành phố Gia Nghĩa từ cầu Đắc Rờ Tin, phường Nghĩa Phú qua xã Đắc Rờ Moan về phường Quảng Thành.
Thưa quý vị, vào sáng nay, Công an tỉnh Lâm Đồng đã tổ chức trọng thể lễ truy điệu các liệt sĩ cảnh sát giao thông.
Đã anh dũng hy sinh khi làm nhiệm vụ trên đèo Bảo Lộc theo nghi thức của lực lượng công an nhân dân.
Quay luôn.
Nam Tây Nguyên.
Vẫn sụt sùi đổ mưa, tiếng nhạc hồn tử sĩ ảm đạm vang lên.
Linh cữu các anh nằm trong hơi ấm gia đình, đồng đội và nhân dân.
Lặng lẽ rẽ trời mưa gió về nơi an nghỉ.
Đúng 6 giờ 30 phút sáng, tại gia đình nhà liệt sĩ Thiếu tá Lê Quang Thành tại thành phố Đà Lạt.
Hàng trăm người thân, nhân dân và cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Lâm Đồng đã có mặt để mặc niệm tưởng nhớ.
Tri ân sự hy sinh của Thiếu tá Lê Quang Thành vì sự bình yên của nhân dân.
Dự buổi lễ có Đại tá Trương Minh Đương, Giám đốc Công an tỉnh Lâm Đồng.
Cùng lãnh đạo các đơn vị chức năng công an tỉnh.
Trước sự hy sinh anh dũng của các liệt sĩ, ai cũng đau thương, xót xa vô hạn.
Khi mà thiên tai và tất cả mọi cái diễn đến thì tất cả chúng ta đều sẽ tìm một nơi để lẩn tránh.
Để không bị thương hoặc là không bị mất mát gì đó.
Nhưng mà các anh đều tiến lên để có thể bảo vệ cho chúng em được, cho chúng tôi được hòa bình hơn.
Cho nên là tôi cảm thấy rất là xót xa và tiếc thương khi sự mất mát này xảy ra.
Mình cảm thấy rất tiếc thương cho ban chiến sĩ.
Tại vì ba anh đã hy sinh trong công cuộc giúp đỡ người dân.
Mình tiếc thương khi các anh phải hy sinh.
Trong khi tuổi đời còn khá là trẻ.
Đúng 7 giờ, đoàn xe đưa linh cữu các liệt sĩ về đất mẹ, chuyển bánh trên các con đường thành phố Đà Lạt.
Khi đoàn xe tang lễ đi qua trụ sở phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Lâm Đồng.
Tất cả cán bộ chiến sĩ, đồng đội của các liệt sĩ đã đợi sẵn.
Nghiêm trang vĩnh biệt người đồng đội thân yêu về với đất mẹ.
Nhiều đồng đội không kìm được nước mắt.
Khi đoàn xe đi qua, hàng dài những đồng chí đồng đội vẫn hướng mắt.
Dõi về phía cuối con đường, tiễn đưa các liệt sĩ về nơi an nghỉ.
Một cái mất mát, cái tổn thất to lớn của lực lượng công an Lâm Đồng nói chung.
Và đặc biệt là đối với phòng cảnh sát giao thông chúng tôi.
Chúng tôi trong những ngày qua chúng tôi cũng đã động viên tinh thần đến gia đình các đồng chí.
Và tập trung quan tâm.
Hết mức có thể về mặt tình cảm, về mặt vật chất để cố gắng làm sao để vơi đi nỗi đau xót.
Đến chia sẻ đến với các đồng chí.
Phải nói là sự việc xảy ra vừa rồi hết sức đáng tiếc.
Đó là cái sự mất mát vô cùng to lớn trước mắt đối với gia đình, người thân của ba đồng chí.
Thứ hai là cái sự mất mát của cán bộ chiến sĩ lực lượng công an nhân dân nói chung.
Và lực lượng công an Lâm Đồng.
Nói riêng, cái sự mất mát, cái sự ra đi của các đồng chí ở trong cái thời bình.
Nó lại càng dấy lên cái sự đau thương, cái sự chia sẻ.
Là cái sự tình cảm của cán bộ chiến sĩ của lực lượng công an Lâm Đồng.
Sự ra đi đột ngột của liệt sĩ phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Lâm Đồng.
Đã để lại nỗi đau đớn tột cùng cho gia đình, đồng đội và nhân dân.
Chính vì thế, những ngày qua, hàng nghìn người tới từ các cơ quan.
Tổ chức, đồng đội, người thân, bà con lối xóm và cả những người từ nơi xa.
Đã tới phúng viếng, chia buồn và tiễn đưa các anh về nơi an nghỉ cuối cùng.
Trung tá Nguyễn Khắc Thường và Thiếu tá Lê Quang Thành.
Được gia đình an táng tại nghĩa trang liệt sĩ thành phố Đà Lạt.
Riêng đại úy Lê Ánh Sáng, theo nguyện vọng của gia đình.
Công an tỉnh Lâm Đồng sẽ đưa thi thể đồng chí về an táng tại quê nhà, huyện Thạnh Hà, tỉnh Hà Tĩnh.
Nơi anh sinh ra và lớn lên. Sự hy sinh cao cả của các anh đã tô thắm thêm truyền thống anh hùng.
Xây đắp nên tượng đài vì an ninh Tổ quốc, vì hạnh phúc nhân dân.
Và cả những tượng đài vĩnh cửu trong lòng người.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Phú Thọ.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Tiến Dần, sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại xã Cát Trù, huyện Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ về tội cưỡng đoạt tài sản.
Đối tượng này cao 1m65 và có nốt ruồi chấm cách 1 cm sau đuôi mắt phải.
Còn về tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc, Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Phú Thọ.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Hoàng Thành Trung, sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại trung cư 282 Lĩnh Nam, phường Lĩnh Nam, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Đặc điểm nhận dạng đối tượng có nốt ruồi cách 2,5 cm dưới sau đầu mắt trái.
Và đối tượng Vũ Ngọc Mô, sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại khu 4.
Xã Liên Hoa, huyện Phú Ninh, tỉnh Phú Thọ.
Bị công an huyện Phú Ninh, tỉnh Phú Thọ ra quyết định truy nã về tội đánh bạc.
Đối tượng này cao 1m65 và có sẹo chấm ở đuôi mắt phải.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 và
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được.
Mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra.
Bộ Công an phối hợp thực hiện.